Thưa quý vị, tiêm chủng là biện pháp phòng bệnh quan trọng và hiệu quả nhất, góp phần đáng kể trong việc làm giảm tỷ lệ mắc bệnh và tử vong đối với các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Tuy nhiên, một số sự cố sai sót xảy ra trong khi tiêm chủng đã khiến nhiều người e ngại.
Mới đây nhất, vụ việc 4 trẻ nhỏ ở xã Thăng Bình, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa tiêm vaccine 6 trong 1 đã hết hạn sử dụng và phải nhập viện để theo dõi điều trị, trong đó hai bé có biểu hiện sốt nhẹ.
Tăng men gan. Sự việc trên đã một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về trách nhiệm của cán bộ y tế trong việc thực hiện tiêm chủng.
Rất nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự quan tâm và đưa ra các ý kiến khác nhau về vấn đề này.
Sáng ngày 9 tháng 5, trạm y tế xã Thăng Bình, huyện Nông Cống tổ chức tiêm dịch vụ các mũi vaccine 5 trong 1, 6 trong 1 cho 15 trẻ.
Trong đó 6 bé được tiêm vaccine Hexaxim, vaccine 6 trong 1.
Sau khi tiêm xong, điều dưỡng đã đưa vỏ bọc thuốc cho gia đình mang về nhà.
Thì phát hiện 4 trong 6 mũi Hexaxim sản xuất ngày 30 tháng 4 năm 2020 đã hết hạn sử dụng từ tháng 3 năm 2023.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, gia đình đã đưa 4 trẻ nhỏ gồm 3 cháu 3 tháng tuổi và một cháu 6 tháng tuổi đến trạm thăm khám.
Các bé có biểu hiện sốt nhẹ, tay sưng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ sự bức xúc trước cách làm việc thiếu trách nhiệm của nhân viên y tế.
Bởi họ cho rằng vô tình này sẽ gây ra nhiều hậu quả nghiêm trọng tới sức khỏe của trẻ nhỏ.
Thương các bé quá, mới có 3 và 6 tháng đã bị tiêm nhầm rồi, sức đề kháng của các bé còn kém lắm.
Một bài học cho tất cả các cơ sở tiêm chủng, mong bác sĩ hãy kiểm tra thật kỹ thuốc trước khi tiêm cho các bé.
Sao có thể sơ suất như vậy chứ? Trước khi tiêm, các y tá bác sĩ không kiểm tra vaccine hay sao?
Việc làm này sẽ gây ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe của con trẻ, đáng trách thật.
Đọc tin mà bàng hoàng.
Nhân viên y tế phải chịu trách nhiệm về việc này, không thể qua loa được.
Nếu là cha mẹ của những đứa trẻ bị tiêm nhầm vaccine thì còn buồn và lo lắng như thế nào nữa.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa đã họp hội đồng chuyên môn đánh giá sự cố.
Theo đó, nguyên nhân xảy ra sự cố là do quy trình bảo quản vaccine tại trạm y tế xã Thăng Bình chưa đúng theo quy định.
Cán bộ tiêm chủng đã không tuân thủ nguyên tắc 3 kiểm tra, 5 đối chiếu trong quá trình thực hiện tiêm chủng nên đã dẫn đến nhầm lẫn.
Tuy nhiên, đây cũng là sự cố không cố ý vì sau khi tiêm, cán bộ tiêm chủng đã cung cấp vỏ hộp giấy đựng vaccine cho đại diện gia đình các cháu cầm về để kiểm tra theo dõi.
Việc phát hiện ra vaccine hết hạn cũng là từ phía gia đình các trẻ được tiêm chủng.
Sở Y tế cũng sẽ tiến hành kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm đối với các đơn vị cá nhân vi phạm.
Tuy nhiên, đây chính là bài học cần phải thay đổi của một số cán bộ y tế trong cách làm việc qua loa thiếu trách nhiệm, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân.
Ngành y mà không làm đúng quy định.
Có thể dẫn đến những hậu quả không thể lấy lại được đâu.
Mong các bác sĩ sau này làm việc cần phải để tâm vào, không sai sót nào xảy ra được.
Bài học đắt giá, cẩn trọng mọi lúc mọi nơi, đặc biệt đối với ngành y, cần có những chế tài nghiêm khắc đối với những cán bộ làm sai.
Cũng thật sự đáng trách, nhưng là sự cố không mong muốn.
Giờ điều cần quan tâm nhất là sức khỏe của bốn em bé.
Theo thông tin từ Bệnh viện Nhi Thanh Hóa, hiện sức khỏe các cháu ổn định và đang được tiếp tục theo dõi.
Sát các triệu chứng, sau đó sẽ làm xét nghiệm đánh giá lại chức năng men gan để có biện pháp can thiệp khi có diễn biến bất thường.
Dù đây là việc làm tắc trách từ một bộ phận đội ngũ y tế, nhưng cũng là sự cố hy hữu.
Trung tâm Y tế huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa cũng đã rà soát lại số thuốc Hexaxim đã cung ứng cho các đơn vị liên quan.
Cư dân mạng mong rằng người dân cần tránh bị quá hoang mang lo lắng.
Bởi việc tiêm phòng vẫn thực sự quan trọng đối với sức khỏe và sự phát triển của trẻ nhỏ.
Sự việc cũng đã xảy ra.
Trách nhiệm thuộc về ai cũng đã làm rõ.
Thật may mắn vì đến giờ thì sức khỏe của các con đã ổn định.
Lần sau cha mẹ rút kinh nghiệm khi đưa con đi tiêm cứ mạnh dạn kiểm tra thuốc để bảo vệ sức khỏe con mình trước tiên đã.
Mong không có sự việc nào xảy ra nữa.
Các bố mẹ cũng đừng quá lo lắng, tiêm chủng vẫn thật sự cần thiết đối với sức khỏe các con.
Nhiều mẹ lo lắng sợ không cho con đi tiêm nữa, nhưng mình nghĩ không nên như thế.
Điều mà mình cần làm là kiểm tra kỹ hơn thôi.
Còn con trẻ vẫn cần tiêm chủng để tăng sức đề kháng. Sự việc tiêm nhầm.